Vâng, xin được cảm ơn anh Sĩ Quý và thông tin về cơn bão số 8 cũng như là công tác triển khai.
Ứng phó với cơn bão ra sao chúng tôi sẽ liên tục cập nhật trong những bản tin sau.
Còn bây giờ chương trình An ninh 24 giờ đến với thông tin khác.
Vào ngày 11 tháng 10 vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quyết định áp dụng thí điểm.
Bến xe khách trên toàn quốc hoạt động trở lại từ ngày 13 tháng 10 cho đến ngày 20 tháng 10.
Sở Giao thông Vận tải cũng đã đề xuất tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép.
Tái khởi động lại hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Tuy nhiên, hiện ubnd nhiều tỉnh thành vẫn chưa đưa ra quyết định cuối cùng.
Và trong ngày hôm nay, ngày đầu tiên áp dụng thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép hoạt động vận tải khách liên tỉnh được hoạt động trở lại sau một thời gian tạm dừng.
Nhiều tỉnh thành vẫn chưa triển khai thực hiện do nhiều nguyên nhân.
Sáng ngày 13 tháng 10, ngày đầu tiên thực hiện thí điểm cho phép hoạt động vận tải khách liên tỉnh.
Được hoạt động trở lại.
Các bến xe đìu hiu, vắng vẻ.
Như những ngày các địa phương thực hiện giãn cách.
Người dân mong chờ, lái xe mong chờ.
Thế nhưng cánh cổng các bến xe vẫn đóng im lìm như thế này.
Có những địa điểm bến xe mở cửa nhưng số lượng xe hoạt động.
Cũng như hành khách đi lại cũng khá thưa thớt.
Theo như dự kiến thì trong ngày hôm nay sẽ là ngày đầu tiên trong cái thời gian thí điểm.
Của Bộ Giao thông Vận tải cho phép hoạt động vận tải khách liên tỉnh.
Được hoạt động trở lại sau một thời gian tạm dừng do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Tại nhiều tỉnh thành.
Thế nhưng mà thực tế thì theo ghi nhận của chúng tôi.
Tại các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội thì rất nhiều bến xe vẫn đang cửa đóng then cài.
Còn người dân thì nhiều người tỏ ra vô cùng ngỡ ngàng.
Khi mà ngày hôm qua họ đã chuẩn bị hành lý rất kỹ càng.
Để ngày hôm nay có thể lên xe về quê.
Hiện nay với điều kiện đó thì lực lượng lái phụ xe tuyến cố định thì.
Qua tham khảo từ các địa phương cũng như Đà Nẵng.
Số lượng mà tiêm đủ 2 mũi rất là ít.
Mặc dù như vậy vẫn có phương tiện đăng ký.
Nhưng với điều kiện như vậy hiện nay và để được thống nhất của hai địa phương.
Cho hoạt động lại thì danh sách đăng ký đã có.
Nhưng mà tình hình nay thì hiện nay ngày đầu triển khai vẫn chưa có xe đăng ký tham gia.
Từ khi dịch Covid 19 bùng phát lần thứ tư tới nay.
Các hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh bằng đường bộ.
Tại các địa phương gần như đã dừng toàn bộ.
Việc thí điểm mở lại xe khách tuyến cố định.
Là một tín hiệu vui đối với các doanh nghiệp vận tải.
Tuy nhiên, với những điều kiện quy định chặt chẽ về phòng chống dịch.
Thì việc hoạt động trở lại vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Mặc dù vậy, công tác phòng chống dịch vẫn luôn được lực lượng công an đảm bảo nghiêm ngặt.
Các loại giấy tờ có liên quan. Đối với xe khách thì kiểm tra người và phương tiện, quét mã QR cho khai báo y tế tại chốt, đảm bảo tất cả các điều kiện thì mới cho vào chốt. Còn nếu như không đảm bảo điều kiện thì sẽ cho quay đầu xe, hoặc đối với trường hợp vi phạm thì sẽ lập biên bản xử phạt theo quy định của pháp luật.
Ghi nhận tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Các địa phương trong khu vực hầu như cũng chưa triển khai thực hiện quyết định của Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc vận tải hành khách liên tỉnh.
Nguyên nhân chủ yếu là do các tỉnh hiện đang thực hiện chỉ thị 15 và chỉ thị 19 của chính phủ.
Vào thời điểm này, người dân muốn đi ra khỏi địa phương phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Và có sự đồng ý của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Người từ tỉnh khác vào, trừ trường hợp học tập và làm việc lâu dài.
Tất cả phải cách ly 14 ngày theo quy định.
Điều quan trọng hơn là các tỉnh phải chờ có sự thống nhất giữa các địa phương đi qua.
Để có phương án đối lưu về tần suất.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
từ trường quay phía nam trong bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh sẽ ứng phó thế nào với tình trạng thiếu nhân lực y tế?
Khi lực lượng chi viện được rút đi vào ngày 15 tháng 10.
Cũng như lên kế hoạch và phương án ra sao cho tình huống xấu nhất nếu đợt dịch mới xảy ra.
Bệnh viện Dã chiến Thu Dung số 3 tp hcm là một trong ba bệnh viện cuối cùng được giải thể.
Theo lộ trình đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Hiện Bệnh viện Dã chiến Thu Dung số 3 đang tiếp nhận hơn 1.000 bệnh nhân F.
và gần ba mươi.
Bệnh nhân nặng phải thở máy, dù đã tạm ổn định so với thời điểm dịch căng thẳng vào tháng 8, tháng 9.
Nhưng do là tuyến cuối, bệnh viện vẫn gặp rất nhiều áp lực, đặc biệt là vấn đề về nhân sự.
Cái khu ICU tức là hồi sức thì lực lượng bên bác sĩ hồi sức nó bị hạn chế. Chủ yếu là anh em là chỉ có một hai bác sĩ chuyên khoa về cái hồi sức, còn bao nhiêu anh em là bác sĩ đa khoa. Khi lượng bệnh nhân ngày càng giảm, việc rút nhân sự tăng cường của các tỉnh cho Thành phố Hồ Chí Minh là hoàn toàn hợp lý.
Tuy nhiên, việc cơ cấu lại nhân sự cho các bệnh viện thu dung điều trị Covid 19 như thế nào?
Lại là bài toán không chỉ của các bệnh viện mà còn cả cho ngành y tế để đảm bảo nhân sự chăm sóc.
Cho các bệnh nhân ở tầng 1, tầng 2 và đặc biệt là nhân sự ICU.
Khoa ICU của bệnh viện thì trước mắt là 70 giường.
Nếu mà tình hình nó phức tạp hơn thì có thể lên được 200 giường.
Mà nếu mà 70 giường như vậy thì bản thân cái khoa thì của mình thì là không có nhiều bác sĩ chuyên về hồi sức.
Anh em ta làm thì là về tinh thần cố gắng nhiều hơn, còn chuyên khoa sâu thì chưa có đạt.
Số lượng thì nó cũng vô chừng.
Nhưng mà thiếu nhiều nhất là điều dưỡng, đội ngũ điều dưỡng.
Thì anh em chị em người ta.
Như bây giờ là 30 bệnh thì có khoảng 5 điều dưỡng thì không thể làm được.
Tất nhiên là đang có hỗ.
Trợ của đoàn Cao Bằng rồi tình nguyện viên thì được khoảng 10 người nhưng mà cũng không thể đủ được.
Thành ra là cái này Sở Y tế và bệnh viện Lê Văn Thịnh sẽ sắp xếp lại cho nó phù hợp hơn.
Dự kiến đến ngày 15 tháng 10, tp Hcm sẽ sáp nhập các trung tâm hồi sức lớn thuộc Bệnh viện Bạch Mai, Việt Đức và Trung ương Huế vào các bệnh viện dã chiến số 16, 13 và 14.
Theo Sở Y tế thành phố, ngoài các đơn vị được phân công chính, ngành y tế sẽ điều động luân phiên thêm nhân sự.
Từ các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa thành phố, quận quyện đến các bệnh viện dã chiến 3 tầng.
Đây được xem là giải pháp hai trong một.
Nhân viên y tế vừa làm nhiệm vụ, vừa được đào tạo chuyên sâu về hồi sức cấp cứu để dần tự lập trong tương lai.
Thứ nhất là Sở Y tế cũng đã tham mưu cho Ủy ban chỉ đạo cho các cái quận huyện thành lập mỗi một quận huyện là một cái bệnh viện dã chiến tại quận huyện với 300 đến 500 ngàn giường và có 30 đến 50 giường oxy để có thể sẵn sàng.
Đáp ứng khi có cái sự cố, khi có cái dịch mà xảy ra mà chúng ta không có bị bị động.
Cái thứ hai nữa là ba cái trung tâm hồi sức, ba cái bệnh viện hồi sức với cái mô hình là bệnh viện dã chiến 3 tầng chúng ta đã cũng đang duy trì và chúng ta đã đang phát triển.
Theo cái yêu cầu của Sở Y tế thì từng bệnh viện sẽ có ít nhất là một đơn vị hoặc một khoa mà điều trị Covid.
Và qua đó thì các cái bệnh viện sẽ tiếp tục là khám sàng lọc, thu dung điều trị, rồi sau đó chuyển ra các cái bệnh viện đa tầng, 3 tầng.
Rõ ràng, một kịch bản cho phương án nếu xảy ra đợt dịch mới là hoàn toàn cần thiết.
Dù hiện tại đang là địa phương có độ phủ vaccine cao nhất cả nước, nhưng thành phố Hồ Chí Minh vẫn không thể chủ quan.
Đồng thời, cần có phương án nhân sự phù hợp trong bối cảnh dịch có thể quay trở lại, tránh tình trạng để số ca mắc tăng đột ngột, mất kiểm soát, gây quá tải hệ thống điều trị.
Mặc dù kế hoạch mở.
Thí điểm vận tải hành khách đối với các tuyến cố định liên tỉnh đã được lên kế hoạch từ trước.
Thế nhưng trong ngày đầu tiên triển khai này thì nhiều nhà xe vẫn chưa sẵn sàng.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại bến xe miền Đông, tp Hcm.
Làm nghề lao động tự do, ông Ngô Văn Khiêm đã bị mất việc và kẹt lại ở thành phố Hồ Chí Minh hơn 4 tháng vì dịch bệnh.
Qua các nguồn thông tin nhà xe đã mở bán vé, ông Kim đã rất khẩn trương tới bến xe miền Đông mua vé về Gia Lai.
Mua vé không khó nhưng phải đợi tới 12 tiếng sau.
Mới có thể lên xe và khởi hành.
Dù vậy, được về quê sau những khó khăn gặp phải suốt thời gian qua thì đây vẫn là niềm vui đối với ông Khiêm. Vui là cái điểm là mình muốn về quê lâu rồi mà không về được, do mình cũng không có phương tiện xe máy.
Cũng vui mừng mà mới tới đây giấy tờ hầu ở làm bên kia cũng được là chích hai mũi thuốc rồi, đi đâu rồi cũng có giấy test Covid. Nhưng mà test Covid thì bữa nay nói chung là cũng nặng tiền quá, cứ 3 bữa là nếu mà mình không di chuyển được là mất hết.
Ghi nhận tại bến xe miền Đông trong ngày hôm nay, hầu hết các quầy vé chưa mở bán, chỉ những nhà xe lớn là bắt đầu hoạt động.
Theo quy định, chỉ được phép chở 50% số ghế, tuy nhiên thực tế lượng khách mua vé thấp hơn rất nhiều so với số ghế được phép.
Cũng theo nhiều nhà xe, hoạt động trở lại trong giai đoạn này là một thách thức về bài toán kinh tế đối với họ.
Bởi lẽ các chi phí cho đảm bảo phòng chống dịch là không hề nhỏ.
Trong khi hiện nay phần lớn người dân chưa sẵn sàng di chuyển.
Hiện tại còn dịch còn mới tạm ổn định thôi.
Nên là khách hàng còn tâm lý e ngại, còn chưa dám đi nhiều.
Chỉ những khách hàng mà đi bây giờ là những khách hàng đã người ta có bị kẹt lại ở tỉnh hoặc là thành phố.
Hoặc là có nhu cầu đưa đón con về hoặc là những cái hoạt động khác.
Thì khi ở đó là người ta sẽ là đặt để đi đợt này.
Còn nữa là hầu như khách hàng vẫn còn.
Tâm lý cái e ngại trong vấn đề đó.
Lượng khách là không có đi, giống như là không có ai đi hết.
Mình chỉ chạy xe chở một mớ hàng thiết yếu cuộc sống cho bà con rồi mình quay về thôi.
chứ lượng khách thì không có ai đi rồi
Như tụi em là đã được chích ngừa hai mũi và 3 ngày tụi em test một lần.
Là 3 ngày test một lần là tốn chi phí rất là cao.
Trong giai đoạn thí điểm từ nay 13 tháng 10 cho đến 20 tháng 10 năm 2021.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm gửi các sở giao thông vận tải các tỉnh thành thống nhất các phương án về vận tải hành khách tuyến cố định.
Cụ thể, tần suất hoạt động phương tiện tối thiểu 5% và tối đa là 30% số chuyến trong 7 ngày của từng đơn vị.
Giá vé thì hầu hết các doanh nghiệp vận tải thì cũng sẽ bán cái giá vé cũ như thường ngày.
Cho nên là cũng không chưa có phải bán vé cơ khai lại trong cái thời điểm.
Covid cho nên người dân cũng yên tâm.
Hiện nay thì theo các đơn vị vận tải đăng ký thì sẽ hoạt động khoảng 13 chuyến.
Cho các tuyến chủ yếu là về tỉnh Đắk Lắk cũng như là Đồng Nai.
Các tỉnh đã có cái chấp thuận về thực hiện triển khai cái việc thực hiện thử nghiệm.
Cùng với thí điểm vận tải hành khách từ ngày 10 đến 20 tháng 10.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết đã có nhiều chuyến bay khứ hồi đã bị hủy vì quá ít.
Hoặc không có khách.
Lượng khách rời tp hcm đi các tỉnh miền Trung, miền Bắc khá cao.
Các chuyến bay đều đủ lượng khách, nhưng chiều ngược lại thì rất hạn chế.
Do đó, các chuyến bay phải hủy chuyến do không đủ chi phí.
Ngoài ra, do quy định 50% số ghế trên mỗi chuyến bay cũng làm giá vé tăng cao gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Thậm chí cao hơn cả ngày Tết.
Vì vậy, để mua được vé với giá như vậy, sau nhiều tháng liên tục khó khăn cũng khiến người dân hết sức cân nhắc.
Vừa qua, một số phụ huynh.
Học sinh tại tp hcm đã làm đơn kiến nghị phản đối với chương trình tiếng Anh tích hợp.
Và Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã có những phản hồi như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Nhiều phụ huynh tại tp hcm đã làm đơn kiến nghị.
Gửi lãnh đạo Bộ Giáo dục Đào tạo, Ủy ban Nhân dân tp hcm và Sở Giáo dục Đào tạo thành phố.
Đề nghị cho con họ được tạm dừng học online môn tiếng Anh tích hợp.
Do công ty cổ phần quản lý giáo dục và đầu tư EMG kết hợp với Sở Giáo dục Đào tạo triển khai.
Phụ huynh cho rằng việc học trực tuyến là không hiệu quả và mức học phí hiện tại là quá cao.
Em có đề xuất với lại giáo viên là cho con được bảo lưu cái tiền học phí đó.
Tại vì lớp 1 thì sẽ đóng tiền học phí đầu vào trước chứ không phải là vào học rồi mới đóng tiền.
Khi mà quay lại học vào học kỳ 2 thì bắt buộc là phải đóng tiền thi đầu vào.
mà cái số tiền phí đầu vào thì nó không phải là tiền học phí đầu vào
Thì nó tương đương với học phí của một đợt là tương đương với 8.100.000 đồng.
Khi con em quay lại vào học kỳ 2, nếu như mà thi đầu vào không đạt theo cái quy chuẩn gì đó của IMG.
Thì con em sẽ được xử lý như thế nào, sắp xếp như thế nào, thì vẫn chưa nhận được cái sự phản hồi đó.
Cái việc học tiếng Anh tích hợp ở trường gần bé thì 2 năm, bé thì 3 năm.
Mình thấy là chấm điểm rất là cao đúng không, nhưng mà mình thấy là có vẻ như là nó không hiệu quả.
Điều đó dẫn đến cái việc là thật sự là mình đang muốn chuyển các bé để từ cái lớp tích hợp sang lớp đề án thôi.
Liên quan đến những vướng mắc của phụ huynh, trước đó Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Cũng đã yêu cầu các trường thực hiện chương trình tiếng Anh tích hợp, tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để chuyển lớp.
Nhằm đảm bảo ổn định và không làm ảnh hưởng đến việc học tập của các học sinh khác.
Để tạo điều kiện tốt nhất cho các phụ huynh học sinh, các em học sinh.
Có thể tiếp tục theo cái chương trình lựa chọn này hoặc là có ý muốn là học không tiếp tục theo.
Hoặc là học chương trình của phổ thông thì đây là cái tự nguyện của phụ huynh học sinh và Sở Giáo dục.
Cũng đã có cái chỉ đạo để các đơn vị giáo dục, các phòng giáo dục có cái lưu ý và tổng hợp.
Để tính toán.
Theo văn bản mới nhất của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, thì từ nay đến ngày 20 tháng 10 đã đề nghị các trường tổ chức chương trình tiếng Anh tích hợp.
Phải rà soát số học sinh có khó khăn về kinh tế, không thể tiếp tục tham gia, nhanh chóng ổn định việc học tập của lớp đang thực hiện chương trình này.
Để đảm bảo thực hiện đúng kế hoạch giảng dạy, giúp học sinh thích ứng trong điều kiện bình thường mới.
Thưa quý vị, trong lúc được người thân đưa từ tỉnh Long An lên thành phố Hồ Chí.
Mình để vào bệnh viện tâm thần tái khám, một người đàn ông bất ngờ băng qua đường rồi lao xuống kênh Tàu Hủ mất tích vào sáng nay ngày 13 tháng 10.
Nhận được tin báo có người mất tích dưới kênh Tàu Hủ, đoạn trước bệnh viện Tâm thần đường Võ Văn Kiệt, phường 1, quận 5, tp hcm.
Đội cứu nạn cứu hộ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm đã nhanh chóng điều khiển phương tiện.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống lặn mò tìm kiếm.
Sau đó lực lượng này đã tìm thấy thi thể nạn nhân cách hiện trường không xa.
Theo thông tin ban đầu tại hiện trường, nạn nhân sáng nay được gia đình đưa từ quê lên tp hcm để tái khám.
Trong lúc người thân đang làm thủ tục thì nạn nhân bất ngờ chạy qua đường Võ Văn Kiệt và lao xuống kênh.
Người thân phát hiện đuổi theo nhưng không kịp nên báo cơ quan chức năng.
Theo người nhà, nạn nhân bị bệnh tâm thần hơn 10 năm, có vợ và một con gái.
Nhưng đã bỏ đi từ lâu nên phải sống nương nhờ vào người thân.
Thời điểm giãn cách xã hội phòng chống dịch Covid 19, người này lên cơn nhưng không có thuốc để uống.
Đến sáng nay, sau khi được phép và thuê xe từ Long An lên tp hcm chữa bệnh thì xảy ra chuyện.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Liên tục chương trình, Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 giờ.
Quay trở lại với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ hai.
Quốc hội khóa 15, nhiều đề xuất đổi mới cải tiến sẽ được áp dụng tại kỳ họp này.
Theo chương trình dự kiến, kỳ họp thứ hai sẽ diễn ra trong hai đợt.
Đợt 1 từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11, Quốc hội sẽ họp theo hình thức trực tuyến.
Đợt 2, Quốc hội sẽ họp theo hình thức trực tiếp từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 11.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua hai dự án luật và 5 dự thảo nghị quyết.
Cho ý kiến 5 dự án luật, trong đó có dự án luật cảnh sát cơ động.
Quốc hội cũng dành 2 ngày rưỡi cho hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Theo phương án họp trực tuyến kết hợp với họp tập trung.
Việc biểu quyết thông qua các dự thảo luật, nghị quyết vẫn áp dụng hình thức biểu quyết điện tử như thông lệ.
Bên cạnh đó, trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Quốc hội có thể họp trực tuyến liền mạch để kỳ họp kết thúc sớm.
Và có thể sẽ áp dụng hình thức biểu quyết qua phần mềm cài đặt trên iPad đối với các dự thảo luật nghị quyết.
Chiều nay 13 tháng 10 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi họp trực tuyến.
Với đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN do Đại sứ Michael Michalak.
Phó Chủ tịch cấp cao kiêm Giám đốc điều hành khu vực làm trưởng đoàn.
Phát biểu tại cuộc họp trực tuyến với đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
USABC, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong gần 3 thập niên qua, kể từ khi bình thường hóa quan hệ ngoại giao.
Hai nước đã thành công trong chuyển từ đối đầu sang đối tác, sau đó là đối tác toàn diện.
Và đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận trên các lĩnh vực.
Cùng với sự phát triển quan hệ chính trị, an ninh quốc phòng, hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Được coi là một trong những lĩnh vực thành công nhất, đang trở thành trọng tâm, nền tảng, động lực phát triển cho quan hệ chung hai nước.
Hoa Kỳ hiện là một trong những đối tác thương mại hàng đầu, đồng thời là một trong những thị trường xuất khẩu hàng đầu thế giới của Việt Nam.
Để đạt được những thành tựu như trên là nhờ sự chủ động, tầm nhìn chiến lược của chính phủ hai nước.
Và vai trò tham gia tích cực có hiệu quả của các doanh nghiệp, tổ chức thuộc khu vực kinh tế tư nhân hai nước, trong đó có USABC.
Chia sẻ những khó khăn mà các doanh nghiệp, trong đó có các doanh nghiệp Hoa Kỳ và các đối tác.
Sản xuất tại Việt Nam gặp phải do đại dịch COVID-19, Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với những biện pháp phòng chống.
Và phục hồi sau đại dịch sâu sát của Việt Nam, những khó khăn trước mắt chỉ mang tính chất ngắn hạn tạm thời.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ hy vọng cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ đồng hành cùng Việt Nam trên tinh thần hài hòa về lợi ích.
Nhìn thấy trong nguy có cơ, kịp thời nắm bắt thời cơ, tìm ra hướng đi phù hợp nhằm duy trì và phát triển kinh doanh trong tình hình mới.
Tại cuộc họp, hai bên đã trao đổi trên tinh thần xây dựng cởi mở về một số nội dung cùng quan tâm như luật an ninh mạng.
Nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân, vấn đề sở hữu trí tuệ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam ghi nhận các nội dung cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ trao đổi tại cuộc họp.
Và đề nghị phía Hoa Kỳ tiếp tục có đóng góp thiết thực, hiệu quả.
Nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư song phương giữa hai nước trong thời gian tới.
Trực thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đây là một bước tiến mới trong công tác xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Lực lượng công an nhân dân nói chung để thực hiện hiệu quả hơn nữa nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, giữ bình yên cho cuộc sống của người dân.
Với 13 thành viên ban đầu, Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân là một lực lượng mới được thành lập.
Của lực lượng công an nhân dân.
Với phương thức tác chiến trên không, phối hợp với các lực lượng khác.
Thực hiện chức năng bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh với các loại tội phạm.
Đây là một trong những bước tiến quan trọng để xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Sự ra đời của Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân là thể chế cái sự quan tâm đặc biệt.
Về cái chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương về việc tăng cường cái trang bị phương tiện đặc chủng, đặc thù.
Để xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động tiến lên chính quy hiện đại.
Không chỉ cụ thể hóa chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Việc xây dựng Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân cũng sẽ góp phần hiệu quả hơn nữa.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trong bối cảnh hiện nay.
Sung về phương tiện máy bay. Và ở đây thì tôi cũng có.
Nghiên cứu thì thấy rằng là cái cảnh sát trên không ấy, thì từ năm 19 các nước ở trên thế giới cũng đã sử dụng cái.

sử dụng sức mạnh thể chất vũ khí công cụ ủng hộ phương tiện
Công cụ hỗ trợ phương tiện. Trước đây thì lực lượng cảnh sát cơ động thì không chưa chưa sử dụng máy bay, nhưng cái này thì nó xu thế tất yếu của thế giới thôi.
Là một đơn vị mới thành lập, đặc biệt là đơn vị hoàn toàn mới trong lực lượng Công an Nhân dân.
Đây là trách nhiệm hết sức nặng nề nhưng cũng là một niềm vinh dự mà Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Của lãnh đạo Bộ Công an giao cho Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân.
Chúng tôi tin tưởng rằng với truyền thống của đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động nói chung sẽ từng bước xây dựng Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân.
Trưởng thành, phát triển vững mạnh, bảo đảm sẵn sàng chiến đấu cao, cơ động nhanh, đủ sức hoàn thành.
Mọi nhiệm vụ mà Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương của lãnh đạo bộ giao phó.
Góp phần xây dựng Công an Nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Là một lực lượng mới của lực lượng cảnh sát cơ động, Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân.
Sẽ là một trong những lực lượng chủ lực thực hiện nhiệm vụ đấu tranh với tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trong những tình huống các phương tiện cơ động chiến đấu đường bộ.
Đường sắt và đường thủy chưa đáp ứng được, góp phần thực hiện hiệu quả hơn nữa.
Nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, giữ bình yên cuộc sống của nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và lãnh đạo Bộ Công an.
Vào sáng ngày hôm nay 13 tháng 10 tại Hà Nội, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ xuất quân tiễn các y bác sĩ, cán bộ y tế lên đường hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng chống dịch covid 19.
Tham gia đợt tăng cường này có 40 cán bộ y bác sĩ ở nhiều chuyên khoa lâm sàng.
Và cận lâm sàng của bệnh viện 19 tháng 8.
Đây đều là những cán bộ y bác sĩ trẻ có năng lực, giàu nhiệt huyết.
Theo phân công của Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an, dự kiến đoàn cán bộ y tế được tăng cường lần này.
Sẽ làm nhiệm vụ điều trị bệnh nhân covid mười chín tại bệnh viện giã chiến Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Ngoài nhân lực hỗ trợ, đoàn cũng chuẩn bị các phương tiện, thiết bị, vật dụng y tế.
Phòng chống dịch và thuốc men phục vụ khám điều trị covid mười chín.
Kể từ ngày 5 tháng 7 đến nay thì đã có 5 đoàn công tác với hàng trăm y bác sĩ công an nhân dân.
Xung phong tình nguyện lên đường tiếp sức chống dịch Covid 19 tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 13 tháng 10, Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cho biết vừa phối hợp.
Với các đơn vị liên quan triệt phá đường dây mua bán pháo với sự móc nối giữa các đối tượng trong.
Và ngoài địa bàn, thu giữ tang vật là 100 bánh pháo các loại và 36 cối có trọng lượng là 89,1 kg.
Trước đó khoảng đầu tháng 10 năm 2021, qua nắm tình hình địa bàn, công an huyện Nghi Lộc phát hiện.
Đối tượng Đặng Thái Bình, trú tại xóm Hồng Thịnh, xã Diễn Hồng, Diễn Châu, có dấu hiệu móc nối với.
Trần Thị Bé, chú tại xóm Bắc Kim Hòa, Nghi Thuận để đưa pháo nổ từ địa bàn Diễn Châu đưa vào Nghi Lộc.
Cất giấu và đem đi tiêu thụ ở các địa bàn khác trong tỉnh bán kiếm lời.
Căn cứ vào lời khai của Trần Thị Bé, công an huyện Nghi Lộc đã phối hợp với công an Cửa Lò.
Vận động được đối tượng Đặng Thái Bình ra đầu thú.
Qua quá trình làm việc, Đặng Thái Bình khai nhận số pháo mà Đặng Thái Bình đem vào gửi tại nhà Trần Thị Bé.
Để đem đi tiêu thụ là pháo mà trước đây Bình là lao động tại Lào và mỗi lần đi về thì Bình mang theo.
Một số ít và cất giấu ở nhà, khi có ai có nhu cầu thì sẽ đem ra để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An cho biết đang thụ lý điều tra vụ vận chuyển hàng cấm.
Vừa xảy ra trên địa bàn.
Cụ thể vào lúc 9 h 30 phút ngày 9 tháng 10, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên quốc lộ 62.
Khu phố 6, phường 2, thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An. Công an thị xã Kiến Tường ra hiệu lệnh dừng kiểm tra ô tô tải.
Biển kiểm soát 84C 00476 đang lưu thông hướng từ thị xã Kiến Tường đi về huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Chiếc xe do tài xế Nguyễn Minh Trung trú tại xã Bình Phú, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Điều khiển chở theo Đặng Thị Kim Thoa, chú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Qua kiểm tra phương tiện, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện trong xe có 8.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Được ngụy trang dưới dạng là những bao phân sơ dừa.
Công an thị xã Kiến Tường đã lập biên bản tạm giữ người và phương tiện cùng tang vật trên.
Tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.